Do ảnh hưởng của rìa đông nam vùng áp thấp nóng phía Tây với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên ngày hôm nay nắng nóng tiếp tục xảy ra trên diện rộng ở Bắc Bộ và Trung Bộ với nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ C.
Khu vực đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có nắng nóng đặc biệt gay gắt.
Nhiệt độ cao nhất từ 38 đến 40 độ C, có nơi trên 40 độ.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ là từ 10 đến 19 giờ.
Dự báo nắng nóng gay gắt diện rộng ở các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ còn kéo dài trong 1 đến 2 ngày tới.
Vào ngày 6 tháng 7, có khả năng xuất hiện một vùng xoáy thấp gây mưa trên khu vực Bắc Bộ.
Từ chiều ngày 6 tháng 7, do ảnh hưởng của xoáy thấp phát triển trên nền bề mặt rất nóng.
Nên các tỉnh Bắc Bộ và Thanh Hóa có khả năng xảy ra mưa rông, nguy cơ kèm theo rông sét, tố lốc và gió giật mạnh.